Với những diễn biến phức tạp của dịch bệnh viêm đường hô hấp do virus corona.
Thị trường chứng khoán thế giới nói chung và thị trường chứng khoán Việt Nam đã chịu nhiều ảnh hưởng tiêu cực.
Cụ thể, chỉ số VN Index rơi vào trạng thái sụt giảm trong nhiều phiên liên tục.
Tuy nhiên, diễn biến này có thể không kéo dài.
Ngay khi mở cửa trở lại sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, thị trường chứng khoán trong nước có lúc mất hơn 40 điểm.
Và xuống thấp nhất trong vòng 3 năm qua. Phần lớn các cổ phiếu đều đồng loạt giảm sâu.
Theo giới phân tích, dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona mới đã có những ảnh hưởng nhất định đến thị trường chứng khoán Việt Nam.
mặc dù chỉ số đã giảm mạnh áp lực bán tháo diễn ra trên toàn thị trường
Châu Á, trong đấy là Trung Quốc và sau đấy là Hàn Quốc, Nhật Bản và cả Việt Nam. Mặc dù chỉ số đã giảm mạnh, áp lực bán tháo diễn ra trên toàn thị trường, nhưng trong phiên giao dịch ngày mùng 4 và mùng 5.
Tháng 2, đà giảm của thị trường đã dần thu hẹp.
Thậm chí đến phiên giao dịch ngày 6 tháng 2, sức mua đã tăng mạnh trở lại.
Đây là dấu hiệu tích cực cho thấy tác động của dịch ncov lên thị trường sẽ sớm chấm dứt.
Chủ yếu cái tác động từ dịch corona là tác động tâm lý.
Bởi vì chưa có những thể đánh giá được ngay lập tức những cái tác động cụ thể.
Từ dịch bệnh này lên các ngành kinh tế cũng như là doanh nghiệp.
Vẫn còn quá sớm để đưa ra những cái nhận định về mặt định lượng.
Là các ngành kinh tế và doanh nghiệp bị ảnh hưởng như thế nào.
Tôi đánh giá rằng là cái câu chuyện về việc là thị trường có thể.
Khả năng tiếp tục diễn biến xấu nữa hay không thì khả năng cao là không.
Khi mà dịch bệnh đang có dấu hiệu là đã có dấu hiệu chậm lại.
Đối với các thị trường quốc tế thì sau mỗi một cái đợt dịch như thế này.
Thì thông thường thị trường sẽ có cái sự hồi phục tốt hơn.
Và chúng ta cũng có thể lấy các cái thị trường quốc tế đó để tham khảo.
Tuy vậy thì rõ ràng là thị trường chứng khoán Việt Nam có những cái đặc điểm riêng.
Mà các nhà đầu tư cũng nên chú ý.
Trong bối cảnh dịch bệnh ncov vẫn còn những yếu tố khó lường.
Nhà đầu tư cần bình tĩnh.
Tránh hoang mang và cân nhắc kỹ càng trước khi giao dịch.
Để có thể giữ được vị thế ổn định trên thị trường.